Công an tp Hà Nội cho biết thời gian gần đây tình hình hoạt động của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua mạng viễn thông, internet, mạng xã hội vẫn diễn biến phức tạp, xảy ra trên toàn quốc.
Với nhiều thủ đoạn hoạt động mới, tinh vi, gây thiệt hại lớn về tài sản của người dân, bức xúc trong dư luận xã hội.
Trước tình hình trên, Công an tp Hà Nội vừa đưa ra cảnh báo 5 thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua mạng xã hội, internet để người dân phòng ngừa cảnh giác.
Cụ thể, người dân cần lưu ý để phòng ngừa những thủ đoạn lừa đảo sau đây.
Giả danh các nhà mạng gọi điện thông báo số thuê bao điện thoại của bạn đã trúng thưởng tài sản có giá trị lớn.
Để nhận được tài sản đó phải mất phí nếu đồng ý mua thẻ cào nạp vào số tài khoản mà các đối tượng lừa đảo cung cấp.
Khi người dân đóng tiền vào để nhận thưởng thì các đối tượng chặn liên lạc và chiếm đoạt tiền.
Đối tượng giả danh là cán bộ ngân hàng gọi điện cho bị hại.
Thông báo có người chuyển tiền vào tài khoản nhưng do lỗi nên chưa chuyển được.
Hoặc thông báo phần mềm chuyển internet banking của khách hàng bị lỗi.
Nên yêu cầu khách hàng cung cấp mã số thẻ và mã OTP để kiểm tra.
Các đối tượng sử dụng thông tin bị hại cung cấp để truy cập vào tài khoản và rút tiền của bị hại.
Giả danh công an, tòa án, gọi điện thông báo người dân có liên quan đến các vụ án hoặc xử phạt nguội vi phạm giao thông.
Yêu cầu bị hại chuyển tiền vào tài khoản mà các đối tượng lừa đảo đưa ra để phục vụ công tác điều tra.
Xử lý. Khi người dân do lo sợ và chuyển tiền thì các đối tượng chiếm đoạt.
Lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin và nhu cầu kiếm tiền nhanh của bị hại.
Các đối tượng giả mạo tuyển cộng tác viên xử lý đơn hàng cho các sàn thương mại điện tử để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn lập các trang Facebook giả mạo các nhãn hàng, trang thương mại điện tử như tiki.vn, Lazada, Shopee và chạy quảng cáo.
Khi bị hại muốn làm cộng tác viên, các đối tượng sẽ gửi đường dẫn mua sản phẩm và được đối tượng chuyển lại toàn bộ số tiền hàng cùng với hoa hồng từ 3 đến 20%.
Tuy nhiên, sau một số lần tạo niềm tin, các đối tượng tiếp tục với những đơn hàng giá trị lớn và chiếm đoạt tiền của nạn nhân chuyển khoản.
Lợi dụng tình hình dịch Covid-19 để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng tạo các tài khoản mạng xã hội để đăng bán các dụng cụ, thiết bị y tế chống dịch.
Khi bị hại kết nối và đặt cọc hoặc thanh toán số tiền theo thỏa thuận, các đối tượng chặn liên hệ, đổi số điện thoại và chiếm đoạt số tiền đã nhận được.
Hoặc lợi dụng nhu cầu của người dân từ nước ngoài về nước gia tăng.
Các đối tượng tạo lập các tài khoản mạng xã hội giả để đăng tin trên các trang hội nhóm để đăng bán vé máy bay cho người dân có nhu cầu từ nước ngoài về nước.